Hội nghị thượng đỉnh lần thứ 32 của Liên đoàn Ả Rập AL đã khai mạc tại thành phố Jeddah của Ả Rập Xê Út.
Với chương trình nghị sự tập trung vào các vấn đề khu vực và toàn cầu có ý nghĩa sống còn đối với sự ổn định của các quốc gia Ả Rập.
Điều đặc biệt tại hội nghị thượng đỉnh Liên đoàn Ả Rập lần này là sự tham gia của Syria, lần đầu tiên kể từ khi cuộc xung đột ở nước này bùng phát vào năm 2011.
Thủ tướng Algeria Ayman Benabderrahmane đã có bài phát biểu khai mạc hội nghị trước khi trao chức vụ chủ tịch luân phiên của AL cho Thủ tướng Ả Rập Xê Út, Thái tử Mohammed bin Salman Al Saud.
Trong bài phát biểu, Thủ tướng Algeria đề cập đến tình hình ở Sudan, kêu gọi tất cả các bên liên quan ở nước này đối thoại để chấm dứt cuộc khủng hoảng và tránh leo thang xung đột.
Về căng thẳng Israel-Palestine, ông kêu gọi cộng đồng quốc tế hối thúc Israel chấm dứt việc mở rộng các khu định cư ở bờ Tây.
Tại hội nghị, Thái tử Ả Rập Xê Út hoan nghênh thỏa thuận đạt được tuần trước giữa các bên tham chiến ở Sudan, đồng thời nhắc lại sự cần thiết phải đối thoại để chấm dứt cuộc khủng hoảng.
Liên quan đến vấn đề Israel-Palestine, ông khẳng định Ả Rập Xê Út sẽ nỗ lực ngăn chặn xung đột trong khu vực.
Ông cũng hoan nghênh việc Syria quay lại AL sau hơn một thập niên bị đình chỉ tư cách thành viên, nhấn mạnh quyết định này sẽ mở đường cho việc chấm dứt cuộc khủng hoảng ở Syria.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 ủng hộ việc mở rộng và gia hạn thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen, cũng như tiếp tục cung cấp viện trợ nhân đạo cho các nước dễ bị tổn thương.
Đây là tuyên bố chung của G7 về vấn đề Ukraine được đưa ra trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G7 đang diễn ra tại thành phố Hiroshima của Nhật Bản.
Tuyên bố nêu rõ G7 ủng hộ việc mở rộng và gia hạn thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen và sẽ tiếp tục hỗ trợ xuất khẩu các sản phẩm nông nghiệp của.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo G7 cũng cho biết sẽ tiếp tục cung cấp viện trợ nhân đạo cho các quốc gia dễ bị tổn thương nhất thông qua hợp tác với chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc.
Trước đó, ngày 17 tháng 5, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen đã được gia hạn thêm 60 ngày.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cùng ngày xác nhận thông tin này, đồng thời cho biết việc gia hạn thỏa thuận ngũ cốc sẽ giúp đảm bảo an ninh lương thực trên toàn cầu.
Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen được Nga và Ukraine ký riêng rẽ hồi tháng 7 năm 2022 với vai trò trung gian của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ.
Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen đã được gia hạn 120 ngày, lần đầu vào tháng 11 năm 2022 và tiếp tục gia hạn 60 ngày cho đến ngày 18 tháng 5 tới đây.
Gần đây, Nga tuyên bố sẽ rút khỏi thỏa thuận sau khi thời gian gia hạn kết thúc nếu những biện pháp hạn chế của phương Tây nhằm ngăn chặn xuất khẩu nông sản và phân bón của Nga không được dỡ bỏ.
Trong động thái mới nhất liên quan đến các đòn trừng phạt nhằm vào Nga liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine, Mỹ và Anh đã áp đặt các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào những cá nhân và thực thể của Nga.
Cụ thể, Bộ Thương mại Mỹ đã bổ sung 69 công ty Nga vào danh sách trừng phạt thương mại với lý do hỗ trợ quân đội Nga, đồng thời tạm dừng xuất khẩu hàng loạt mặt hàng tiêu dùng sang Nga.
Trong khi đó, Bộ Tài chính Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 22 cá nhân và 104 thực thể, trong khi Bộ Ngoại giao áp đặt trừng phạt đối với gần 200 cá nhân, thực thể và tàu.
Các biện pháp trừng phạt của Anh cũng nhằm vào các công ty vận chuyển vũ khí và năng lượng lớn của Nga, như các công ty liên quan đến tập đoàn năng lượng hạt nhân nhà nước Rosatom và chủ sở hữu công ty sản xuất đồng của Nga, doanh nhân Igor Antuskin.
Động thái trên diễn ra sau khi Thủ tướng Anh Rishi Sunak công bố các biện pháp cấm nhập khẩu đối với kim cương, đồng, nhôm và niken của Nga.
Trong khi đó, trên phương diện kiểm soát vũ khí và ổn định chiến lược, căng thẳng cũng gia tăng giữa Nga và Mỹ.
Trong tuyên bố mới đưa ra khi được hỏi về việc một nhóm nghị sĩ của Mỹ đã trình dự luật rút khỏi hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START lên Quốc hội Mỹ.
Người phát ngôn Điện Kremlin nói rằng giữa hai bên không có các mối liên hệ thực chất về hai vấn đề này.
Theo người phát ngôn Dmitry Peskov, chủ đề kiểm soát vũ khí và ổn định chiến lược là cực kỳ quan trọng, không chỉ đối với Nga và Mỹ mà còn đối với toàn thế giới.
Tuy nhiên, Moscow lấy làm tiếc vì không có các kênh tiếp xúc nghiêm túc, thực chất về vấn đề này giữa hai nước.
Ông Peskov đưa ra lời tuyên bố trên trong bối cảnh một nhóm 10 thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa trình Quốc hội Mỹ xem xét dự luật kêu gọi chính quyền rút khỏi New START và tăng cường lực lượng hạt nhân.
New START được Nga và Mỹ ký từ năm 2010 nhằm cắt giảm kho vũ khí tấn công chiến lược của hai bên.
Tuy nhiên, vào hôm 21 tháng 3 vừa qua, Moscow đã tuyên bố tạm ngừng tham gia hiệp ước New START nhưng không rút khỏi.
Tiến trình đàm phán về trần nợ công của chính phủ Mỹ đã rơi vào bế tắc sau khi Chủ tịch Hạ.
Viện Kevin McCarthy đã đổ lỗi cho Nhà Trắng không có động thái cắt giảm chi tiêu.
Diễn biến này được đánh giá là sự đảo ngược so với quan điểm lạc quan được các nhà lãnh đạo chính quyền và Quốc hội Mỹ đưa ra trước đó.
Trong khi đó, Nhà Trắng cùng ngày thừa nhận nhiều bất đồng lớn vẫn tồn tại giữa các nghị sĩ của Đảng Cộng Hòa với nhóm đàm phán của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Trong quá trình thương lượng về việc nâng trần nợ công nhằm tránh cho nền kinh tế lớn nhất thế giới khỏi nguy cơ vỡ nợ thảm khốc.
Tuyên bố của Nhà Trắng dẫn lời.
Một quan chức cấp cao trong chính quyền Mỹ khẳng định hiện tồn tại những bất đồng thực sự giữa các bên về những vấn đề ngân sách và tiến trình đàm phán sẽ phải đối mặt với nhiều chông gai.
Nhóm đàm phán của Tổng thống Biden đang nỗ lực hướng tới một giải pháp có thể chấp nhận được đối với lưỡng đảng để có thể được Hạ viện và Thượng viện thông qua.
Tổng thống Biden đang tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Sẽ cắt ngắn chuyến công du của ông tới khu vực để quay trở về Washington trong ngày 21 tháng 5 nhằm cố gắng đạt được thỏa thuận về vấn đề nợ công với phe Cộng hòa.
Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed Jerome Powell nhận định chính sách thắt chặt các điều kiện tín dụng do những căng thẳng trong lĩnh vực ngân hàng có thể giúp cơ quan này không phải tăng lãi suất ở mức quá cao.
Ông Powell đánh giá mặc dù các công cụ ổn định tài chính giúp xoa dịu những khó khăn của lĩnh vực ngân hàng, nhưng mặt khác,
Những diễn biến trong lĩnh vực này đang góp phần thắt chặt các điều kiện tín dụng và có nguy cơ ảnh hưởng đến đà tăng trưởng kinh tế, tình hình tuyển dụng và lạm phát của nền kinh tế Mỹ.
Vì vậy, chính sách lãi suất của Fed có thể không cần phải tăng cao như dự kiến để đạt được các mục tiêu của cơ quan này. Tuy nhiên, Chủ tịch Fed cũng lưu ý khả năng đó là không chắc chắn.
Fed đã tăng lãi suất thêm 0,25 điểm phần trăm sau cuộc họp vào hồi đầu tháng 5, nâng lãi suất chuẩn cho vay qua đêm lên mức là 5% đến 5,25% và báo hiệu khả năng có thể tạm dừng chiến dịch tăng lãi suất.
Cuộc họp chính sách tiếp theo của cơ chế này sẽ diễn ra vào giữa tháng 6.
Bộ Nội vụ Đức đã công bố dự thảo luật quốc tịch mới nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn cho quá trình nhập quốc tịch Đức.
Dự luật do Bộ Nội vụ phối hợp với Bộ Tư pháp soạn thảo được đưa ra trong bối cảnh Đức đang tìm cách thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao để đóng góp cho thị trường lao động của nền kinh tế lớn nhất châu Âu.
Bản dự thảo dài 49 trang đề xuất cho phép lựa chọn đa quốc tịch, rút ngắn thời gian bắt buộc ở Đức trước khi xin nhập quốc tịch từ 8 năm xuống còn 5 năm, thậm chí là 3 năm nếu có thành tích nổi trội, chẳng hạn như ngôn ngữ và năng lực làm việc tốt hoặc tham gia công tác tình nguyện.
Con cái có cha mẹ là người nước ngoài được sinh ra ở Đức cũng có thể trở thành công dân Đức nhanh hơn, với điều kiện cha hoặc mẹ phải sống hợp pháp ở Đức trong 5 năm thay vì 8 năm như trước đây. The proposal, its own version of a green card to attract people from outside the EU to Germany. It would have a points-based system similar to the Canadian one: work experience, connection to Germany, and age. Một trong những điều khoản quan trọng của dự thảo luật mới là người xin nhập quốc tịch Đức không còn phải buộc từ bỏ quyền công dân trước đây của bản thân. But the idea is
Ngoài ra, các yêu cầu về ngôn ngữ khi xin nhập quốc tịch cũng sẽ được nới lỏng. Dự thảo mới cần sự góp ý và phê chuẩn của các bang cũng như các hiệp hội để nội các hoàn tất và có thể được chính phủ Đức thông qua vào mùa hè này.
Trong một động thái mới nhất, năm nhà sáng tạo nội dung trên nền tảng TikTok tại bang Montana của Mỹ đã đệ đơn kiện lên tòa án liên bang nhằm ngăn cản việc thực thi lệnh cấm ứng dụng theo quyết định được công bố một ngày trước đó của chính quyền bang này.
Đơn kiện được nộp tại tòa án ở quận Montana và nêu rõ chính quyền bang đã vi phạm tu chính án thứ nhất, quyền của người dân bang này. Thẩm phán Donald Merle sẽ thụ lý vụ kiện nói trên.
Một số chuyên gia nói rằng lệnh cấm hoàn toàn TikTok.
Sẽ khó thực thi và bày tỏ hoài nghi với lập luận về vấn đề an ninh quốc gia mà chính quyền bang Montana đưa ra.
Với lệnh cấm có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 thì TikTok sẽ không còn được hoạt động trong phạm vi lãnh thổ của bang Montana.
Nền tảng này sẽ bị phạt 10.000 đô la Mỹ cho mỗi lần vi phạm nếu người dùng có thể truy cập hoặc được cung cấp khả năng truy cập hoặc là tải xuống TikTok, đồng thời có thể bị phạt thêm 10.000 đô la Mỹ mỗi ngày nếu không tuân thủ.
Ngoài ra, các cửa hàng ứng dụng Google Play và App Store cung cấp TikTok trong phạm vi bang Montana cũng bị coi là bất hợp pháp.
Thưa quý vị, theo số liệu của Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc, thì mỗi năm có khoảng hơn 16 triệu trẻ em gái tuổi từ 15 đến 19 sinh con.
Hầu hết các trường hợp mang thai sớm này xảy ra ở những khu vực nghèo khó như là vùng cận Sahara của châu Phi, nơi trung bình mà cứ 10 trẻ vị thành niên thì có một em trở thành mẹ.
Sinh con ở độ tuổi vị thành niên không chỉ đưa đến nhiều rủi ro về sức khỏe cho cả mẹ lẫn con.
Mà còn làm mất đi tiềm năng ở các em, rút ngắn cơ hội học hành và hạn chế lựa chọn của các em trong cuộc sống.
Tại Nam Phi thì đại dịch COVID-19 càng làm trầm trọng thêm tình trạng mang thai sớm và ngoài ý muốn.
Và nội dung này cũng sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Leila phải chăm sóc con trai trước khi đến trường.
Em mới 17 tuổi, dù muốn tự mình chăm sóc con, nhưng em cũng không muốn hy sinh việc học của mình.
Leila ở chung với bà và bốn chị em của mình.
Trong căn phòng nhỏ này. Em có thai khi mới 16 tuổi.
Khi biết Layla có thai, tôi đã rất lo lắng.
Tôi liên tục hỏi cháu ai là cha của đứa trẻ.
Cha đứa bé đâu?
Nhưng cháu chỉ nhìn tôi im lặng.
Khi em bé chào đời, tôi lại hỏi lần nữa, một đứa bé cần có cả cha và mẹ. But she just looked at me with a shocked expression.
Cha của đứa bé là một người bạn, một người hàng xóm hay Layla đã bị xâm hại.
Em không chịu nói bởi lo ngại điều đó càng tăng thêm gánh nặng cho bà ngoại.
Thật khó khăn, tôi đã sợ phải để con trai ở nhà với bà ngoại vì bà đã già.
May rằng hiện tại đã tốt hơn, thằng bé đang lớn dần và quen với những người khác.
Layla không phải là học sinh duy nhất ở trường có con.
Ở Nam Phi, một trong những hậu quả ít được công khai của đại dịch là tỷ lệ mang thai ở tuổi vị thành niên tăng vọt 60. In South Africa, one of the less publicized consequences of the pandemic was a 60% jump.
Những năm Covid-19, các em bị mắc kẹt trong nhà của mình.
Trường học là nơi có thể bảo vệ các em thì lại đóng cửa.
Nhiều gia đình mất đi trụ cột vì dịch bệnh, nhiều người mất việc làm, nhiều công ty phải đóng cửa.
Chương trình nuôi dưỡng trẻ em châu Phi thời gian qua đã triển khai nhiều dự án hỗ trợ.
Như cung cấp bữa ăn cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn và giúp đỡ các bà mẹ tuổi vị thành niên.
Đây là một nhóm mới gồm 15 bé gái từ 12 đến 18 tuổi.
Đều là những bà mẹ trẻ.
Tại đây, các em nhận được những lời khuyên thiết thực cũng như được đào tạo để nâng cao sự tự tin và học cách đưa ra quyết định đúng đắn.
Tôi đã từng rất tức giận với chính mình.
Có lúc tôi cảm thấy như tự tử là giải pháp duy nhất.
Nhưng kể từ khi đến đây, tôi không còn cảm thấy như vậy nữa.
Tôi cảm thấy mạnh mẽ và giờ đây tôi tin tưởng vào bản thân mình.
Các nghiên cứu cho thấy những bé gái vị thành niên mang thai.
Ít có khả năng có việc làm tốt trong tương lai.
Nhiều em phải bỏ học và lớn lên không có công ăn việc làm ổn định.
Như thế con cái của các em cũng có khả năng lặp lại những gì mẹ mình đã trải qua.
Đại dịch ảnh hưởng nặng nề đến những thành phần nghèo nhất trong xã hội.
Leila nhận thức ăn cho con từ tổ chức phúc lợi, trong khi bà ngoại em cố gắng để nuôi dưỡng cả gia đình.
Tất cả họ đều hiểu rằng đi học là cơ hội duy nhất để các em thoát nghèo.
Tôi đang làm việc chăm chỉ để hai mẹ con có một tương lai.
Tương lai của con tôi nằm trong tay tôi.
Còn rất nhiều điều tôi phải học và tôi sẽ tiếp tục học cho đến khi mọi người gọi tôi là tiến sĩ Leila.
Layla đang rất quyết tâm.
Ưu tiên hàng đầu của em là hoàn thành việc học, dù các số liệu thống kê chỉ ra rằng có rất ít bà mẹ tuổi teen có thể tốt nghiệp trung học.